Thưa quý vị và các bạn, trộm cắp cổ vật trong các di tích là vấn nạn xảy ra từ nhiều năm nay.
Công tác an ninh sơ sài, thái độ thờ ơ của chính quyền địa phương và cơ quan quản lý.
Đã khiến biết bao cổ vật ở đền đình chùa bị chảy máu.
Vừa qua, Thanh Oai, Hà Nội được xem là điểm nóng về tình trạng mất trộm cổ vật này.
Chỉ trong vòng chưa đầy một tháng, kẻ gian đã đột nhập 4 di tích trên địa bàn huyện và lấy đi 26 cổ vật.
Tình trạng này một lần nữa gióng lên hồi chuông báo động khi vẫn còn rất nhiều hiện vật quý.
Nằm trong các di tích đình đền chùa mà chưa được quan tâm bảo vệ.
Và trao đổi với tôi trong chương trình ngày hôm nay là hai vị khách mời xin trân trọng được giới thiệu.
Phó giáo sư tiến sĩ Tống Trung Tín, Chủ tịch Hội Khảo cổ học Việt Nam.
Và vị khách mời thứ hai là Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Mai Hùng, Phó Chủ tịch Hội Khoa học Lịch sử Việt Nam.
Xin được cảm ơn hai vị khách mời đã nhận lời tham gia chương trình Góc nhìn văn hóa của chúng tôi.
Và trước khi đi vào cuộc trò chuyện này thì xin mời hai vị khách mời cùng các quý khán giả xem một phóng sự sau của chúng tôi.
Hàng nghìn di tích, cơ sở thờ tự là nơi lưu giữ cổ vật, di vật quý trong kho tàng mỹ thuật cổ của ông cha.
Và chính những chỗ.
Linh thiêng như đình, đền, chùa đã trở thành mỏ vàng cho kẻ gian trộm cắp cổ vật.
Đơn cử như huyện Thanh Oai, từ giữa tháng 3 tới nửa đầu tháng 4 năm 2000.
2020, có 26 cổ vật, hiện vật bị kẻ gian lấy đi tại 4 di tích.
Bao gồm di tích quốc gia đặc biệt chùa Bối Khê, đình Đại Định, chùa Du Dự và chùa Từ Châu.
Từ năm mà ở đây xảy ra mất thì chưa bao giờ tìm thấy.
Thì còn trước cái năm thì chưa về thì thấy các cụ kể lại.
Thì không biết là năm chín mấy nó cũng xảy ra mất một vụ.
Thì năm đấy thì mất nhiều.
Năm đấy là chắc là họ đánh cả ô tô đến họ chở luôn.
Pho tượng Thích Ca Đản Sinh cao khoảng 80 cm tại chùa Bối Khê bị mất cắp tới lần thứ ba.
Sau khi được hoàn trả nguyên vẹn ở hai vụ mất trộm trước.
Hiện Ủy ban nhân dân xã Tam Hưng không hề lưu giữ bất kỳ tư liệu, hình ảnh gì về những hiện vật này.
Còn chùa Bối Khê, sau sự việc này đã cho lắp hệ thống camera quanh chùa.
Nhưng tất cả cũng chỉ là mất bò mới lo làm chuồng.
Hiện nay Hà Nội có gần 6.000 di tích thì chỉ một số ít di tích quốc gia làm được việc đăng ký cổ vật.
Còn hầu hết các di tích chưa có sổ theo dõi hay chưa lập hồ sơ khoa học để kiểm kê, bảo quản các di vật, cổ vật.
Nếu được đăng ký, kiểm kê mới có.
Các số liệu hình ảnh tạo cơ sở tìm lại cổ vật khi bị thất thoát hay đánh cắp.
Sau khi cái thống kê rà soát của các quận huyện xong.
Thì Sở Văn hóa sẽ chỉ đạo các cái phòng ban chuyên môn của sở.
Sẽ phối hợp cùng các quận huyện rà soát, kiểm kê, kiểm đếm tất cả các hiện vật.
Sau đó đánh giá hiện vật, mời các hội đồng chuyên gia đánh giá và có các cái biện pháp kể cả là cái số hóa.
Chỉ thị 05 2002 cttg của Chính phủ về tăng cường quản lý bảo vệ cổ vật trong di tích.
Đã quy định rõ trách nhiệm của Ủy ban nhân dân cấp xã, phường trong việc bảo vệ di tích trên địa bàn.
Không khoán trắng cho người trông coi.
Song trên thực tế, những cổ vật quý bị mất nhưng người trông coi di tích chỉ phải giải trình, bị nhắc nhở.
Còn chính quyền xã, phường thì luôn lảng tránh trách nhiệm.
Lần này tôi tin là vào cuộc của các cơ quan điều tra của thành phố cũng như là các sở ban ngành.
Đồng bộ vào theo cái sự chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố thì chắc chắn sẽ rõ người, rõ việc, rõ trách nhiệm theo cái quy định của thành phố.
Còn dư luận, sau mỗi lần cổ vật bị mất trộm như thế này lại đặt câu hỏi.
Vậy trách nhiệm thuộc về ai và ai sẽ là người đứng ra bảo vệ cổ vật?
Thưa hai vị khách mời, phóng sự vừa rồi của chúng tôi đã nêu lên một vấn đề rất rõ là cái tình trạng mất trộm cổ vật.
Ở các di tích thì diễn ra thường xuyên mặc dù đã có sự cảnh báo rồi.
Theo hai vị thì cái nguyên nhân nó ở đâu?
Theo tôi, hiện nay mình chưa có một cái gọi là kiểm điểm một cách chi tiết và kỹ càng từ rất nhiều phía.
Từ phía các cấp chính quyền tuyên truyền hướng dẫn và từ phía những cái người trụ trì hay là những cái người bảo vệ di tích cụ thể.
Quan tâm và sâu sát đến mức độ nào.
Chúng ta cứ cho rằng là chúng ta đã tuyên truyền, đã phổ biến khá sâu rộng và khá cẩn trọng.
Và làm liên tục giới thiệu cái luật di sản văn hóa.
Luật sửa đổi và Nghị định 98 của Thủ tướng Chính phủ quy định chi tiết thi hành một số điều của Luật Di sản văn hóa.
Nhưng mà qua các vụ việc mà nêu ra ở đây chứng tỏ sức sống của luật di sản văn hóa.
Chưa thấm sâu vào trong lòng dân, chưa thấm sâu vào ý thức trách nhiệm của những người quản lý ở địa phương.
Có liên quan đối với việc giữ gìn di sản văn hóa.
Đây nó là một cái thực tế.
Việc mất cắp cổ vật ở các di tích lịch sử văn hóa không phải bây giờ mới có.
Và dường như chúng ta chưa phát hiện thấy điểm dừng.
Nghĩa là nó vẫn đang còn tiếp diễn.
Thế thì người ta nói rằng là người ta không biết.
Thì đấy là một cách trả lời theo tôi là không đầy đủ trách nhiệm.
Di tích theo luật dù là di tích quốc gia hay là di tích cấp tỉnh, thành phố đã được xếp hạng.
Thì di tích nào?
Cũng có một bộ sơ hết sức cụ thể, hết sức đầy đủ.
Ngoài việc giới thiệu tên chính thức của di tích là gì, đến địa điểm tọa lạc của di tích.
Lịch sử hình thành của di tích và những giá trị tiêu biểu của di tích, hiện trạng của di tích.
Và đặc biệt kèm theo hồ di tích có thống kê đầy đủ các hiện vật có trong di tích.
Toàn bộ hồ sơ này nếu không đầy đủ các thành phần như vậy.
Thì hội đồng xem xét để trình các cấp có thẩm quyền xếp hạng là di tích cấp tỉnh hay là xếp hạng là di tích quốc gia chắc chắn không được công nhận.
Ngoài ra còn có các bộ ảnh có liên quan tổng thể của di tích, mặt cắt của công trình và cả vị trí của các hiện vật.
Vấn đề thứ hai, cũng luật quy định mọi di tích trong hồ sơ, cái phần quan trọng nhất đấy là cái việc mà.
Khoanh vùng bảo vệ. Mà việc khoanh vùng bảo vệ thì phải trên cơ sở đo đạc cẩn trọng và có đầy đủ các yếu tố để mà làm.
Có đầy đủ các cơ quan có thẩm quyền ký vào đây, có dấu má hẳn hoi thì mới được gọi là bộ hồ sơ đầy đủ.
Ví dụ phải có chữ ký của ông chủ tịch xã, phải có chữ ký của ông chủ tịch huyện, phải có chữ ký của ông chủ tịch tỉnh.

Với giá trị là di tích quốc gia, tất cả các di tích khi đã được xếp hạng, đặc biệt là các di tích kiến trúc nghệ thuật.
Mà trong đó chứa đựng nhiều di vật và cổ vật quý hiếm của quốc gia.
Việc thẩm định các cái giá trị của các hiện vật ở trong các di tích ấy luôn luôn là một đòi hỏi cấp thiết cần phải làm.
Nhưng không phải cho đến nay tất cả các cái hiện vật ấy trong các di tích ấy đã được nhận diện một cách đầy đủ và một cách thấu đáo.
Cái điểm nữa, luật quy định là các di tích đều phải được thành lập cái tổ bảo vệ hay gọi là ban bảo vệ.
Mà tổ bảo vệ, ban bảo vệ ấy thì là do chính quyền chỉ định chứ, do chính quyền sắp xếp chứ.
Chứ có phải đâu người dân người ta tự ý người ta làm lên được.
Bảo vệ là cái công việc nó không đơn giản một chút nào, trách nhiệm rất lớn.
Nhưng cái phần được gọi là thù lao cho công sức bảo vệ.
Chỉ một vài địa phương làm được.
Và cái phần thù lao ấy nó cũng không nhiều.
Thứ hai, lực lượng tham gia này có công an.
Và có người có trách nhiệm.
Ví dụ là di tích quốc gia, chắc chắn là ông ủy viên ủy ban phụ trách văn xã phải tham gia cái tổ bảo vệ này.
Thế nhưng mà quy chế làm việc và hoạt động thì lại không có.
Thứ ba, ta vẫn cứ nói.
Cái thời buổi có thể sử dụng.
Các thiết bị hiện đại cho việc bảo tồn và giữ gìn di sản văn hóa, gần như rất ít các di tích lịch sử của chúng ta có được cái này.
Nếu như chúng ta có đầy đủ hệ thống camera, nếu như ta mạnh dạn sử dụng gắn chip vào những cái hiện vật có giá trị tiêu biểu, hay nói cách khác là bảo vật quốc gia, thì chắc chắn là sẽ hạn chế được một phần rất quan trọng. Nhưng mà ta chưa sử dụng được, cho dù là chúng ta đã có mạng lưới quốc gia.
nếu nhẹ thì sao hành trình
Nếu nhẹ thì theo hành chính.
Những cái giải pháp cũng như cái nguyên nhân mà ông Hùng vừa nói thì tôi muốn hỏi ý kiến các vị là vậy thì kẽ hở nó ở đâu?
Khi mà thông tin đầy đủ, luật có mà vẫn xảy ra những trường hợp như vậy.
Tôi cho là ở đây là chủ yếu là cái sự quan tâm của người đứng đầu.
Có thể là đến cấp nào quản lý hay cấp nào sẽ xử lý cái chuyện đó thì cấp đó chịu trách nhiệm.
Nhưng mà cái cấp quản lý cao phải chịu trách nhiệm đầu tiên.
Chỉ cái cấp đó mà quan tâm thì những cái việc như là Phó Giáo sư Hùng vừa nói thì mới có thể là giải quyết được.
Vâng, theo ông là cái kẽ hở lớn nhất vẫn là cấp quản lý cao nhất.
Quản lý. Còn là bí thư hay là chủ tịch, nói cụ thể thêm một tí thì cái chuyện đó là trong hệ thống chính quyền mình khác là mọi người tự hiểu.
Như lúc trước ông Hùng có nói về cái việc mà rất nhiều những cái vấn nạn xảy ra trong các đình đền chùa khi mà kẻ gian vào để đột nhập để lấy cổ vật hoặc là những cái nơi khảo cổ.
Đào trộm để lấy. Nhưng mà chưa có một vụ nào bị xử lý.
Đúng rồi, đấy. Vấn đề mà bạn nêu lên ấy thì ngoài cái người đứng đầu, mà cố nhiên người đứng đầu nó phải gắn liền với một cái nhiệm vụ.
Theo tôi nó phải là thường xuyên liên tục. Đấy là thanh tra và kiểm soát thường xuyên.
Chúng ta có một cái tổ như thế dường như là khoán cho người ta làm những công việc ấy.
Cho nên là đến khi mất bò rồi.
Thì mới lo làm chuồng.
Thế rồi bây giờ dẫn đến cái tình trạng là lại cứ đổ trách nhiệm cho nhau.
Rồi cuối cùng là ai?
Theo báo cáo của Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Hiện nay có khoảng 6.000 di tích.
Nhưng mà rất ít di tích đếm trên được đầu ngón tay có thể kiểm kê được những cái di vật ở trong các di tích.
Vậy thì vấn đề nó ở đâu?
Tôi nghĩ rằng cái nguyên nhân sâu xa, cái nguyên nhân cơ bản và quyết định mọi cái chuyện bảo vệ tốt hay không tốt ấy.
Là ở người đứng đầu.
Ví dụ như Thanh Oai thì là những người có trách nhiệm phải quan tâm ngay.
Và phải có cái xử lý.
Và như thầy Hùng nói, đưa lên thành những cái điển hình.
Tôi đồng ý với lại Phó giáo sư tiến sĩ Tống Trung Tín.
Là cần phải xem xét trách nhiệm người đứng đầu.
Xem xét trách nhiệm người đứng đầu là không chỉ là chính quyền.
Mà kể cả cơ quan chuyên môn.
Tôi nghĩ rằng là Cục Di sản Văn hóa rất tích cực.
Dường như năm nào cũng tổ chức tập.
Huấn cho cán bộ phụ trách các bảo tàng.
cũng như các di tích trọng điểm, di tích lớn của quốc gia.
Cung cấp những nhận thức mới, tư liệu mới.
Thế nhưng mà thông qua công việc này thì rõ ràng là trách nhiệm của các đơn vị trực tiếp ấy.
Yêu cầu là đầy đủ thế.
Mà năm nào cũng nhắc như thế.
Mà nó vẫn cứ xảy ra như vậy. vẫn xảy ra
Nó là một vấn nạn rồi đúng không ạ?
Thưa hai vị khách mời, có một dạng hiện vật khác.
Không phải ở đình đền.
Chùa hay bảo tàng mà đang bị thất thoát.
Đấy là các di vật cổ vật ở tại các khu khảo cổ.
Chắc điều này thì Phó giáo sư tiến sĩ Tống Trung Tín hiểu rõ nhất.
Tình trạng mà phá hủy hay là mất mát ấy, nó cũng hơi hơi gần gần với lại cái tình trạng của mất khảo cổ các đình chùa.
Nhưng mà nó có cái khác cái là những cái di vật nó đang nằm ở dưới lòng đất.
Nó không có được bất cứ một cái hệ thống pháp lý nào bảo vệ cụ thể.
Ngoài cái hệ thống bảo vệ vĩ mô của luật, tức là nó là của nhân dân.
Anh nào đụng đến là coi như là phạm pháp.
Nhưng mà không có ai biết, không có ai bảo vệ, không có ai làm bất cứ một cái thứ gì cả.
Thế nó mất và nó mất nhiều lắm.
Nhiều đến mức tức là đi đến vùng rừng núi xa cho đến những cái vùng gần như là Hà Nội đều bị phá hủy và đều bị mất.
Đến mức khi còn đang làm viện trưởng.
Là trong vòng hàng chục năm liền ở cái hội nghị thông báo toàn quốc, tôi đều kêu gọi các nhà quản lý văn hóa.
Các nhà nghiên cứu khảo cổ tích cực mà bảo vệ.
Nếu không là di tích bị mất hết.
Và đồng thời khi mất như thế nó vui nhưng mà nó cũng thật.
Tức là ngành khảo cổ học nó cũng sẽ bị ảnh hưởng.
Và bị như kiểu là tiêu hao dần đi cái công việc của mình.
Nguy hiểm đến mức độ như thế.
Có vụ trộm nào mà chúng ta đã bắt được kẻ gian chưa?
Bắt được rất là nhiều.
Nhưng mà rồi thế nào đó rồi lại cho qua và rất là nhẹ nhàng.
Và thậm chí người ta cứ công nhiên.
Người ta đi, người ta đào bới, người ta dò tìm và người ta lấy như thế.
Các cái cơ quan bảo tàng là một.
Các những người sưu tầm đồ cổ là hai.
Các nhà của họ ấy, là những cái đồ cổ về khảo cổ nó nhiều, nhiều vô tận.
Mà đến mức các nhà khảo cổ học đi tìm không thấy.
Không có cái đó.
Điều đó là chứng tỏ cái đảo kinh khủng lắm.
Thầy Hùng là bảo tàng nhưng thầy Hùng cũng đã biết, cũng chứng kiến qua cái chuyện đó.
Những cái khu mộ cổ, mộ Mường, mộ Thái, tất cả các thứ ở dưới ấy.
Thì thường những cái đồ mà mang tính chất nguyên vẹn nó còn khá nhiều mà.
Cho nên rất hấp dẫn.
Và vì vậy là họ đi săn tìm cái loại rất nhiều.
Và đồng thời viện khảo cổ khi đến.
Nhất là ví dụ như cái làng vạc ở Nghệ An.
Di tích cũng nổi tiếng quá của cái thời kỳ Hùng Vương.
Thời kỳ dựng nước đầu tiên.
Nó còn lớn hơn và nó còn nhiều hiện vật hơn cả cái khu vườn chuối ấy.
Thế nhưng mà khi mà anh em chúng tôi đến.
Nhân dân ở địa phương.
Người ta giăng hàng ra.
Người ta đi.
Người ta dò dò dò.
Mà có thể đào phát trung ngay.
Và bán những người đồ cổ.
Người ta đã trực sẵn.
Người ta mua luôn.
Mà người ta còn mua máy dò mìn về trang bị cho bà con nữa.
Viện chúng tôi là thu cả về để làm mẫu.
Để báo cáo với các cơ quan cấp trên.
Và đấy bây giờ là cái di tích ấy.
Là gần như là chỉ còn cái tên thôi.
Những di vật.
Những cổ vật.
Mà nằm trong các di tích.
Thì đều là những cái hiện vật mà chúng ta nhìn thấy rồi.
Nhưng mà những cái hiện vật mà nằm sâu dưới lòng đất.
Đôi khi chúng ta còn không biết nó là cái gì.
Có khi mất cũng không biết chúng ta mất cái gì nữa.
Điều đấy có không ạ?
Các di tích khảo cổ học ấy.
Một là phát hiện ngẫu nhiên.
Tức là thông qua các công trình.
Thông qua cải tạo đồng ruộng.
Thì người ta phát hiện ngẫu nhiên.
Rồi người ta mới báo cho các cơ quan văn hóa.
Nếu như là cái địa phương ấy.
Người ta sớm nhận thức ra.
Mình phải làm công việc ấy.
Và nên làm công việc ấy.
Là kết quả nghiên cứu của các nhà khoa học.
Chương trình điều tra điền dã thám sát hàng năm.
Và khi phát hiện được.
Thì bao giờ các nhà khoa học cũng làm cái động tác đầu tiên.
Gọi là đảo Thám Sát.
Và từ kết quả đọc giám sát ấy.
Thì dĩ nhiên là phải báo cáo.
Giá trị của nó.
Và hàng năm Viện Khảo cổ học.
Có cái hội nghị thường niên.
Mỗi năm một lần.
Tức là công bố những công trình.
Mới phát hiện về khảo cổ học.
Và nhờ những cái này.
Thì nó cũng lại là một cái kênh.
Để cho những người.
Ta tạm gọi là không trong sáng.
Về việc giữ gìn di sản văn hóa quốc gia.
Là họ cũng tận dụng.
Sự tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Cho cái việc thăm dò.
Người ta dễ phát hiện.
Hiện vật kim loại hơn.
Là hiện vật vô cơ.
Ví dụ đồ gốm.
Đưa từ kỹ thuật.
Phục vụ cho mình.
Sang kỹ thuật.
Phục vụ do tìm đồ cổ.
Thế còn một cái nữa.
Cũng phải nói là thế này.
Ví dụ vườn chuối.
Mới tham gia thôi.
Nhưng mà cái tốc độ làm việc ấy.
Quy hoạch ấy.
Nó đi quá nhanh.
Cả một đống như thế.
Có người nhặt.
Và cũng có người.
Biết nó có giá trị rồi.
Người ta cứ thầm lặng.
Không chỉ nhặt.
Mà lại còn tổ chức đào trộm.
Quay trở lại câu chuyện của ông Tín ạ.
Tôi đang quan tâm đến.
Cái đối tượng mà ông vừa nói.
Là những người buôn bán đồ cổ.
Họ có thể trang bị.
Trang thiết bị cho người dân.
Để đi đào trộm cổ vật.
Nghĩa là đã hình thành một đường dây.
Tôi nghĩ là.
Nó sẽ là người.
Sưu tập đồ cổ.
Người buôn bán đồ cổ.
Và người trộm đồ cổ.
Nó sẽ là một cái hình tam giác.
Về vấn đề này.
Thì các ông có ý kiến gì?
Rồi có cầu.
Có cung đây.
Bởi vì là nó có.
Một cái lực lượng.
Đi buôn bán.
Có người sưu tầm.
Để người ta.
Thú chơi chẳng hạn.
Những cái số đó.
Bởi vì là.
Đều ban đầu.
Đều bảo.
Tôi chơi thôi.
Nhưng mà cuối cùng ấy.
Là đi sâu.
Thì cũng đều là.
Buôn bán cả.
Thì người ta.
Thì là nhân dân ấy.
Là người ta.
Đơn giản thôi.
Có người ta bán.
Và không có thì người ta đi tìm, đi dò. Và do vậy có.
Khi các nhà khảo cổ học phát hiện ra cái di tích ấy.
Thì là cũng liều liệu ấy.
Các thứ thế nào.
Mà công bố.
Mà để muộn.
Người ta lại biết.
Ví dụ như thế.
Nó rất là.
Chúng tôi điều tra.
Thì thế này.
Trong nhân dân thôi.
Người ta biết tên từng người một.
Người sưu tập.
Người gọi là sưu tập đấy.
Người ta biết tên.
Tất cả thứ.
Và thậm chí.
Có khi là người ta mang ra. Ví dụ như thế. Với nhiều năm có kinh nghiệm.
Trong lĩnh vực bảo tàng.
Suy nghĩ gì.
Mà như ông Tín ông vừa nói.
Giữa cái người.
Sưu tập đồ cổ.
Và người buôn bán đồ cổ.
Người đào trộm đồ cổ.
Cái mối liên hệ đấy.
Hình thành như thế nào?
Nó là một cái.
Là thú chơi.
Nhưng mà dần dần nó nâng.
Của những người.
Phải có năng lực.
Về tài chính.
Chứ không phải.
Cũng chơi được.
Chúng ta biết.
Thì phải có cầu.
Cũng đã có thị trường.
Cái việc mà.
Buôn bán đồ cổ.
Và đã có từ lâu.
Trong luật di sản văn hóa.
Của chúng ta.
Chúng ta cũng đã đây.
Buôn bán đồ cổ.
Cái công việc này.
Của nhà nước.
Để tránh cái tình trạng.
Hơi không hiểu lắm.
Về cổ vật.
Nhưng mà tôi.
Rồi người ta cứ nói.
Là cái này.
Cứ đổ tiền.
Am hiểu cổ vật.
Một tên cụ thể.
Ông bạn.
Vốn kinh doanh.
Mua một cái khu.
Mua một cái.
Coi như mất cả. Hay có những cái là người ta công khai cái giá cả ở trên thị trường.
Tôi lấy cái ví dụ khi mà Ninh Bình giữ được một cái trống đồng có đường kính 1,2 m.
Được coi là một trong những trống đồng có đường kính lớn nhất ở Việt Nam hiện nay.
Thế thì trên thị trường Hồng Kông người ta cũng đã giới thiệu rồi, giá rồi.
Và khi Bảo tàng Lịch sử Quốc gia Trung Quốc về Quảng Tây để lấy một cái trống đồng.
Nó tương tự như của ta này này.
Mà như nhà nước trung ương ấy là phải đầu tư, phải trả 2 triệu đô.
Tức là nó có giá cả chứ không phải là chỉ có lấy về.
Thế thì khi mà nó đã hình thành thị trường rồi.
Thì mà nhất là bởi.
Thời mà chúng ta đang sống đây, ta cứ đang nói nhiều tới 4.
Thì mọi thông tin người ta có thể liên lạc được với nhau được.
Hôm nay ông Tống Trung Tín ông phát hiện vườn chuối.
Ông nói hay lắm, có cái hiện vật này quý lắm.
Thì lập tức các thông tin ấy nó đã đến những cái người mà người ta thích rồi.
Và từ đó nó hình thành một cái đường dây đi tìm.
Mà đi tìm như thế này rõ ràng là nó bất hợp pháp, trái luật.
Và không phù hợp.
Với đạo lý, với trách nhiệm công dân.
Nhưng mà mình rất khó quản cái này.
Theo tôi được biết, cho đến thời điểm này.
Ở thành phố Hồ Chí Minh có trên 500 người chơi cổ vật.
Hà Nội trước đây con số chỉ có thể đếm trên đầu ngón tay.
Nhưng đến thời điểm này chắc chắn là con số những người chơi cổ vật ấy.
Là không thể đếm.
Ở trên đầu ngón tay của hai, một là thủ đô, hai là một thành phố lớn của đất nước.
Thế còn những người khác thì chưa nói.
Anh Tín và tôi cũng đã từng được xem các cái kho cổ vật của các vị chơi đồ cổ.
Phải nói rằng rất phong phú, rất nhiều loại hình và có những cái thực sự là vô giá.
Cũng có những cái nó là tầm thường, nó không có giá.
Thế thì sở dĩ tôi muốn nhắc lại luật là bởi vì khi mà mình có thị trường rồi.
Khi được công khai minh bạch rồi thì giữa thật và giả, giữa trắng và đen nó minh bạch.
Và có cái sự đối chiếu, bây giờ người ta lên mạng người ta có thể biết được hết.
Ví dụ cái trống này, cái thạp này, cái thố này, cái âu này, thị trường thế giới nó là như thế này.
Thì thị trường trong nước không thể.
Quát quát cao hơn được như thế.
Ví dụ thế thì tự nhiên nó sẽ là bài toán khác.
Giống như là thị trường tranh có sàn đấu giá tranh không ạ? Vâng, nó có.
Có sàn như thế.
Thế thì cái mà chúng ta mong muốn để giải quyết cái công việc này là phải công khai minh bạch.
Thông qua một cái thị trường đã nêu trong luật.
Nhưng mà từ luật 2001 cho đến 2009 vẫn nằm yên tại chỗ.
Cho đến nay chưa có một cái cửa hàng nào.
Buôn bán cái công việc này.
Tức là nó vẫn là một cái bài toán đi chìm.
Theo như ông nói thì hiện nay chúng ta chưa có cái thị trường về cổ, cũng như là hoàn toàn hiện nay những người chơi, người sưu tầm hoàn toàn là tự phát, đúng không?
Tự phát thôi.
Họ thích thì họ chơi thôi.
Chúng ta có thị trường chưa?
Người ta đã có đâu.
Thị trường ấy thì là hơi khó.
Là bởi vì sao?
Ví dụ như ở các nước ấy, có thể hình thành được.
Bởi vì luật của nó rất là rõ ràng.
Anh đang có cái cổ vật nào đó.
Thì nguồn gốc của nó là rất rõ ràng.
Nó không phải là đổ ở dưới đất lên.
Không phải là đồ ăn trộm của đình chùa.
Vì trộm của đình chùa và lấy dưới đất lên là phạm pháp rồi.
Do anh không minh bạch về cái nguồn tài sản cổ vật của anh.
Cho nên rất là khó hình thành được cái thị trường đó.
Tôi đã đến những cái cửa hàng của các bạn Nhật chẳng hạn.
Nhưng mà cái đấy của ai, nó lấy từ đâu?
Và nguồn từ đâu?
Thì nó lại có cái giấy chứng nhận.
Rất rõ ràng.
Thế thành ra là rồi giá cả mình mua bán thoải mái.
Nếu chúng ta có một cái thị trường về đồ cổ một cách công khai và minh bạch.
Thì trong giới đồ cổ họ có thể làm giả cả bộ hồ sơ.
Việc đấy có không ạ?
Giả giả khó lắm.
Bởi vì thế này này.
Những con mắt chiếu yêu của các nhà khoa học ấy.
Thì là khó mà qua được.
Nếu mà đúng là các nhà nghiên cứu có chuyên môn cao thực sự.
Thì khó mà qua.
Có bao giờ những cái vụ trộm đồ cổ trong các di tích ý?
Là do sự chỉ định của những giới chơi.
Đồ cổ không?
Nhiều chứ.
Phần lớn là thế.
Ví dụ như là tượng ấy.
Thì là tôi cũng không rõ lắm.
Tượng thì bị lấy nhiều rồi.
Nhưng mà cái giới học cổ nó rất thích trống.
Là nó chống độc.
Cho nên nó săm soi.
Trống đồng nhiều lắm.
Mà cái thời kỳ dựng nước đầu tiên ấy.
Những cái nguyên nhân nào đó.
Thì là nó nằm ở dưới đất một cách tự nhiên rất là nhiều.
Bên cạnh cái việc là nằm ở trong di chỉ.
Nhưng trong di chỉ ít hơn nằm ngẫu nhiên.
Vì vậy cho nên nó mới hình thành nên cái đặt.
Và ông đi ông dò.
Và ông tìm và ông gọi người ta đến bán.
Vai trò cái mối quan hệ của cái người sưu tập.
Người buôn bán và người trộm cổ vật.
Vì nó có lý do của nó.
Nó liên quan đến cái vụ những vụ mất trộm ở trong các di tích ấy.
Thì đương nhiên có cung phải có cầu.
Lấy trộm để làm gì?
Có cả một cái hệ thống để mà đưa những cái di vật như hiện vật đấy.
Có thể đưa ra nước ngoài.
Có cả đường dây đi ra nước ngoài.
Vâng, nó liên quan đến nhau.
Giải pháp nào để mà ngăn chặn cũng như là giảm thiểu cái việc mà mất trộm cổ vật trong các di tích?
Vẫn phải hoàn thiện cái hệ thống pháp luật.
Tăng cường ý thức trách nhiệm.
Ý thức trách nhiệm của cộng đồng dân cư.
Ý thức trách nhiệm của các cơ quan có trách nhiệm về chuyên môn.
Và ý thức trách nhiệm của cả người đứng đầu.
Tức là phải có cái cộng đồng trách nhiệm để mà chung sức chung lòng bảo vệ cái di sản văn hóa của dân tộc.
Để làm việc đó thì.
Dĩ nhiên là luật của chúng ta vẫn phải hoàn thiện hơn nữa.
Những cái gì mà xét thấy 10 năm vừa rồi.
Đang còn có những điểm cần phải bổ sung.
Cần phải chỉnh sửa.
Thì nên làm. Thứ nữa là vẫn phải tiếp tục tuyên truyền.
Làm sao để cho luật nó thực sự thấm sâu vào lòng dân.
Thì lúc bây giờ thì chúng ta mới có thể nhẹ nhàng hơn về trách nhiệm đối với việc giữ gìn di sản văn hóa.
Và cũng phải đầu tư thỏa đáng cho việc giữ gìn cái khối tài sản này.
Hiện nay chúng ta có 41.000 di tích đã được xếp hạng là di tích quốc gia.
Di tích ấy thì phần lớn là di tích kiến trúc nghệ thuật.
Mà trong phần lớn các di tích kiến trúc nghệ thuật đấy thì đều có các collection hiện vật kèm theo.
Và do đó cái việc đã phát hiện ra, các ông bảo là không hiểu, không biết.
Thì phải kiểm tra lại hồ sơ, phải thống kê đầy đủ, báo cáo hiện trạng đầy đủ và đăng ký cụ thể.
Thì chúng ta mới có thể quản lý một cách chắc chắn được.
Theo tôi nghĩ luật thì vẫn phải đi kèm với các cái xử lý pháp luật.
Nghĩa là đã có luật rồi nhưng mà những cái trường hợp mà đúng người đúng tội chúng ta vẫn phải xử lý pháp luật một cách nghiêm minh, minh bạch để làm gương cho những cái đối tượng khác ạ.
Một lần nữa xin được cảm ơn hai vị khách mời đã nhận lời tham gia chương trình Góc nhìn văn hóa của chúng tôi.
Thưa quý vị và các bạn, để bảo vệ được tài sản, di sản, ngoài luật còn phải có rất nhiều hành động thực tế cụ thể.
Quan trọng nhất vẫn là vai trò của chính quyền địa phương và các nhà quản lý trong việc bảo vệ cổ vật.
Bởi những cổ vật đang được cất giữ tại các đình đền chùa miếu mạo chính là những bảo vật của quốc gia.
Chương trình Góc nhìn văn hóa của chúng tôi xin tạm dừng ở đây. Xin chào và hẹn gặp lại.